Thưa quý vị, với mục tiêu không để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ hoàn cảnh, trường hợp nào.
Nhất là vì lý do chủ quan từ công tác điều hành. Các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, chủ thể có liên quan.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình phải xây dựng các phương án ứng phó với mọi tình huống.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Về bảo đảm cung ứng điện năm 2024 và thời gian tới, nhất là trong mùa cao điểm nắng nóng 2024.
Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp đánh giá thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực đã liên tục chỉ đạo đồng bộ, tổng thể, toàn diện.
Yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan liên quan, các địa phương thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp cụ thể.
Nhằm bảo đảm cung ứng đủ điện, Thủ tướng Chính phủ cũng đã trực tiếp đi kiểm tra, đôn đốc.
Triển khai nhiều công trình dự án nguồn điện, lưới điện.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7 được dự báo tăng.
Trưởng rất cao, lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6%. Riêng miền Bắc dự kiến tăng.
Kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2023. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng nhu cầu sử.
Dụng điện cho sản xuất kinh doanh, tiêu dùng tăng lên, đây là điều đáng mừng vì cho thấy nền kinh tế.
Xã hội phát triển, vừa góp phần cho tăng trưởng. Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp cũng cho thấy.
Nguồn điện cơ bản không thiếu, nhiên liệu được đáp ứng, song cần điều hành phù hợp, thông minh.
Thông suốt, hiệu quả với giải pháp tổng thể, đa dạng hóa nguồn điện, khẩn trương hoàn thành các.
Đường dây tải điện, khẩn trương tháo gỡ các vướng mắc pháp lý liên quan.
Mục tiêu là chúng ta không thể để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ trường hợp nào.
Các bộ, các ngành, các cơ quan, các địa phương, các doanh nghiệp có liên quan hay là các chủ.
Chủ thể có liên quan thì căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, chủ động xây dựng các cái phương.
Án, nhất là các cái phương án xấu nhất có thể xảy ra để mà có các cái nhiệm vụ giải pháp linh hoạt, hợp lý.
Kịp thời, hiệu quả để đáp ứng được cái mục tiêu mà chúng ta đề ra. Không để người dân và doanh nghiệp.
Phải lo lắng về điện, Thủ tướng nhấn mạnh, về nguồn điện, cần tính toán bảo đảm nguồn điện cho tất.
Các vùng miền, lưu ý các tháng cao điểm ở miền Bắc tháng 5, tháng 6, tháng 7, đặc biệt là dự.
Kiến phụ tải tăng lên trong tháng 6 khoảng 2.500 MW, đa dạng hóa các nguồn điện, rà soát lại tất.
Cả các nguồn có thể huy động, thúc đẩy các nguồn điện lớn, đảm bảo nhiên liệu than, nước, dầu khí.
Cho sản xuất điện. Các nhà máy điện than mua tối đa than sản xuất trong nước, hạn chế tối thiểu mua.
Than nhập khẩu. Về cơ chế chính sách mua bán điện, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương hoàn.
Thiện, trình cấp có thẩm quyền ban hành cơ chế, chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát.
Điện và khách hàng sử dụng điện lớn. Cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt.
Tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp, tự sản, tự tiêu. Cơ chế chính sách phát triển điện.
Khí, điện gió ngoài khơi, ven bờ, chính sách với điện rác, điện sinh khối. Về truyền tải điện.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt hoàn thành đường dây 500 kV mạch 3, rà soát từng khâu.
Bảo đảm tiến độ, dứt khoát hoàn thành trước ngày 30 tháng 6. Đề nghị lãnh đạo các tỉnh tăng cường.
Kiểm tra, đôn đốc, động viên cán bộ, công nhân trên công trường làm xuyên ngày nghỉ, ngày lễ.
Về giá điện, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện theo quy định, thẩm quyền với lộ trình.
Phù hợp, không giật cục. Ngành điện đẩy mạnh tiết kiệm chi phí, tăng cường ứng dụng chuyển đổi số.
Tăng năng lực cạnh tranh, giảm chi phí tuân thủ cho người dân, doanh nghiệp. Giá điện phải phù hợp.
Có cạnh tranh lành mạnh và điều tiết của nhà nước.
Nay, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị xúc tiến triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2024 lần thứ hai tại Hà Nội. Triển lãm trùng với dịp kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân. Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đánh dấu quá trình xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung và nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam nói riêng.
Triển lãm Quốc phòng Quốc tế Việt Nam 2024 đã xác nhận sự tham gia của hơn 40 công ty đầu mối.
Đến từ 19 quốc gia vùng lãnh thổ như Liên bang Nga, Ấn Độ, Vương quốc Anh, Hoa Kỳ, Israel.
Italia, Nhật Bản, Malaysia, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển, Singapore, Serbia, Cộng hòa Séc, Tây Ban Nha.
Các Tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Hàn Quốc, Đài Loan Trung Quốc, Bulgaria.
Tổng diện tích đăng ký gần 3.300 m hai.
Hơn 40 công ty có tiềm năng tham dự và các đối tác khác đang tiếp tục trao đổi thông tin.
Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng dự kiến mời hơn 120 đoàn khách quốc tế đến từ 50 quốc gia.
Với chủ đề Hòa bình hữu nghị hợp tác cùng phát triển, triển lãm 2024 có nhiều hoạt động quan trọng.
Nhằm thúc đẩy xúc tiến phát triển ngành công nghiệp quốc phòng.
Đồng thời thông qua triển lãm, Bộ Quốc phòng cũng lồng ghép các sự kiện.
Nhằm quảng bá văn hóa con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Điểm nhấn của sự kiện là các gian hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm quốc phòng an ninh.
Của các công ty công nghiệp quốc phòng quốc tế, trong đó các sản phẩm do công nghiệp quốc phòng Việt Nam.
Nghiên cứu chế tạo vũ khí, thiết bị kỹ thuật nổi bật, hiện đại có trong biên chế của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức ra mắt.
Giới thiệu bộ sách Võ Nguyên Giáp, vị tướng của nhân dân.
Nhân Ngày sách và Văn hóa đọc lần thứ ba và kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ sách Võ Nguyên Giáp vị tướng của nhân dân lưu giữ những hình ảnh đẹp về cuộc đời.
Và sự nghiệp cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Qua những ký ức về đại tướng, bạn đọc dễ dàng nhận thấy trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Đại tướng luôn thể hiện bản lĩnh của người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Tư tưởng tiến công, ý chí tự lực tự cường, luôn đề cao công lao sự hy sinh to lớn của nhân dân.
Quân đội, những người trực tiếp chiến đấu trên chiến trường.
Cuốn sách cũng khẳng định danh tiếng phẩm chất đạo đức của đại tướng không chỉ giới hạn ở Việt Nam.
Mà đã trở thành biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, góp phần cổ vũ mạnh mẽ cuộc đấu tranh.
Vì hòa bình, tiến bộ xã hội ở các nước thuộc địa, được thế giới vinh danh và nhân dân tiến bộ.
Yêu chuộng hòa bình ngưỡng mộ. Bộ sách Võ Nguyên Giáp vị tướng của nhân dân.
Ngoài cuốn tiếng Việt, còn có 5 cuốn song ngữ được dịch ra các thứ tiếng Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Trung Quốc và Ả Rập.
Nằm trong chuỗi hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động vì an toàn vệ sinh lao động.
Sáng nay, Công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất, Công đoàn ngành y tế Hà Nội.
Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức khám sức khỏe, tư vấn, truyền thông kiến thức chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Phát thuốc miễn phí cho 600 công nhân của 30 doanh nghiệp trong khu công nghiệp Nội Bài Sóc Sơn.
Công nhân lao động đã được đội ngũ y bác sĩ giỏi chuyên môn của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Khám chuyên khoa phụ sản, tầm soát ung thư, tư vấn, kê đơn thuốc, hướng dẫn điều trị và những trường hợp nếu phát hiện bệnh nặng.
Sẽ được giới thiệu đến cơ sở y tế để điều trị, đồng thời được truyền thông kiến thức về chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Sức khỏe tiền hôn nhân, kế hoạch hóa gia đình.
Đây là hoạt động thiết thực, ý nghĩa, góp phần chăm lo hỗ trợ công nhân lao động.
Giúp công nhân lao động có điều kiện được tầm soát phát hiện bệnh sớm để có hướng điều trị kịp thời.
Để công nhân lao động có sức khỏe, tinh thần tốt, góp phần nâng cao năng suất lao động, chất lượng của sản phẩm.
Cũng như giúp người lao động tin yêu, gắn bó hơn với doanh nghiệp.
Tiếp theo chương trình, cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo sẵn sàng đợi lệnh thông xe.
Đà Nẵng không để người dân thiếu nước sinh hoạt.
Thưa quý vị, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết.
Nhằm góp phần bình ổn thị trường vàng từ nay đến cuối năm.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ đẩy mạnh việc kiểm tra đối với các mặt hàng kim loại vàng.
Tổng cục Quản lý thị trường đang yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Tăng cường kiểm tra giám sát hoạt động kinh doanh của cửa hàng vàng.
Tập trung vào việc kiểm tra hàng hóa và hóa đơn chứng từ có liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Chấp hành các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ, thương mại điện tử.
Việc kiểm tra đối với các mặt hàng kim loại vàng sẽ tiếp tục được lực lượng đẩy mạnh.
Từ nay đến hết năm 2024 trên địa bàn cả nước nhằm góp phần bình ổn thị trường vàng.
Ngoài ra, để bảo đảm sự minh bạch và công bằng trong kinh doanh vàng tại Việt Nam.
Tổng cục Quản lý thị trường đã ban hành văn bản chỉ đạo Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Cục Nghiệp vụ Quản lý thị trường tăng cường quản lý địa bàn, chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiểm tra, kiểm soát, giám sát các cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới, cảng hàng không.
Điều này nhằm kịp thời phát hiện, xử lý hoạt động sản xuất, kinh doanh, mua bán, vận chuyển trái phép vàng vào Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản cho phép các ngân hàng thương mại kéo dài chính sách cơ cấu giữ nguyên nhóm nợ.
Với doanh nghiệp khó khăn thêm 6 tháng thay vì kết thúc vào ngày 30 tháng 6 tới đây.
Thực tế, việc kéo dài hiệu lực thông tư 02 là nguyện vọng của hầu hết ngân hàng.
Đặc biệt trong bối cảnh kinh tế phục hồi chậm, nhu cầu tín dụng yếu.
Nếu thông tư 02 hết hạn vào ngày 30 tháng 6 sẽ tạo áp lực trả nợ rất lớn cho các doanh nghiệp.
Trong khi việc xử lý nợ xấu đang gặp khó khăn.
Số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Có gần 188.000 lượt khách hàng được cơ cấu lại thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ.
Với tổng giá trị nợ gốc và lãi cơ cấu trên 183.500 tỷ đồng.
Đến ngày 29 tháng 3, tín dụng nền kinh tế tăng 1,34% so với cuối năm 2023.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức tín dụng cung ứng nguồn vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Ngay từ cuối năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã giao hết toàn bộ chỉ tiêu.
Tăng trưởng tín dụng năm 2024 cho các tổ chức tín dụng và thông báo công khai.
Nguyên tắc xác định để tổ chức tín dụng chủ động thực hiện tăng trưởng tín dụng.
Mặc dù Ngân hàng Nhà nước đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhưng tăng trưởng tín dụng thời điểm đầu năm 2024 khá thấp so với các năm gần đây.
Trong đó có nguyên nhân do nhu cầu vốn tín dụng thường tăng cao vào dịp cuối năm.
Vào thời điểm trước Tết Nguyên đán, cầu và sức hấp thụ vốn của nền kinh tế.
Ở mức thấp do nhiều doanh nghiệp thu hẹp hoặc ngừng hoạt động.
Sang đến tháng 3, tín dụng đã tăng tích cực trở lại.
Sau khi giảm trong 2 tháng đầu năm do yếu tố mùa vụ.
Thời gian gần đây, giá chung cư Hà Nội liên tục tăng mạnh khiến cho nhiều chuyên gia.
E ngại nguy cơ bong bóng bất động sản sẽ xảy ra.
Căn hộ trung cư tại Hà Nội liên tục lập mặt bằng giá mới trong nhiều năm gần đây.
Tính đến quý 1 năm 2024, giá trung bình đạt 59 triệu đồng một mét vuông.
Tăng 21 quý liên tiếp, dẫn chứng việc nhiều dự án tại Hà Nội ghi nhận.
Đà tăng mạnh.
Có dự án tăng hơn 30% với giá lên đến hơn 100 triệu đồng một mét vuông.
Một số chuyên gia cho rằng đây là vấn đề cần phải cảnh báo.
Nếu không thì phân khúc trung cư sớm muộn cũng không thể kiểm soát.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, bong bóng trung cư sẽ hình thành.
Khi giá tăng quá mức so với giá trị thực của nó.
Hiện tượng này bắt nguồn từ sự gia tăng đột biến về nhu cầu mua nhà đất.
Trong khi nguồn cung còn hạn chế.
Khi nhận thấy cơ hội, các nhà đầu tư ồ ạt đổ tiền vào thị trường nhằm kiếm lời.
Thúc đẩy nhu cầu càng tăng cao, bong bóng chỉ dừng lại khi bị vỡ.
Đó chính là lúc nhu cầu suy giảm hoặc chững lại.
Và khiến giá của loại tài sản này lao dốc thê thảm, thị trường nhanh chóng sụp đổ.
Mới đây, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đặc biệt các trung cư có dấu hiệu tăng giá bất thường.
Qua đó có biện pháp chấn chỉnh xử lý các hành vi thổi giá, làm giá.
Đầu cơ các hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo có hiệu quả nội dung nêu trên.
Và có báo cáo gửi về Bộ Xây dựng trước ngày 20 tháng 4.
Cũng theo Bộ Xây dựng, thị trường bất động sản đã có dấu hiệu chuyển biến khởi sắc.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, báo chí phản ánh tại một số khu vực dự án.
Khu trung cư có căn hộ, nhà ở với mức giá cao bất thường.
Có hiện tượng thổi giá, làm giá, đầu cơ. Cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Kiểm tra, giám sát các trạm thu phí đường bộ trên hệ thống quốc lộ do cục quản lý.
Theo kế hoạch giám sát năm 2024 với các trạm thu phí.
Kế hoạch giám sát các trạm thu phí gửi về Cục Đường bộ Việt Nam trước 10 ngày.
Và báo cáo kết quả giám sát sau 7 ngày thực hiện kiểm tra.
Sẽ được đưa vào khai thác, nối thông tuyến đường từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Phan Rang.
Rút ngắn di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Khánh Hòa còn khoảng 4 đến 5 giờ chạy xe.
Thay vì quãng đường 8 giờ như trước đây.
Đại diện công ty cổ phần BOT.
Đáp ứng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ và các quy định của hợp đồng dự án đã ký kết.
Với tốc độ tối đa cho phép là 90 km một giờ.
Trên tuyến có 34 cầu, gồm 22 cầu trên đường cao tốc, 11 cầu vượt cao tốc.
Và cầu trên đường kết nối với cao tốc với quốc lộ 1 tại nút giao Du Long.
Các hạng mục cầu, đường trên tuyến đều đã được hoàn thiện, sẵn sàng đưa vào hoạt động.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng dọc tuyến cao tốc.
Trên tuyến có 36 điểm dừng đỗ xe khẩn cấp.
Hiện đơn vị thi công đang gấp rút thi công trạm dừng nghỉ tạm thời.
Tại khu vực nút giao với tỉnh lộ 709.
Dự kiến hai trạm dừng nghỉ tạm hoàn thành trước dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các tổ chức cá nhân.
Tham gia hoạt động kinh doanh vận tải, khai thác bến xe trên địa bàn thành phố.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Không tùy tiện tăng giá cước vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu doanh nghiệp vận tải không tùy tiện tăng giá cước.
Phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan thẩm quyền phê duyệt.
Thực hiện kê khai giá, niêm yết giá.
Và tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Để tăng giá ở mức cao, thu cao hơn mức giá kê khai.
Và lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh hợp đồng du lịch.
Có kế hoạch bố trí xe dự phòng nhằm bảo đảm đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Kể cả khi lưu lượng khách gia tăng dịp nghỉ lễ.
Chỉ đạo bộ phận theo dõi an toàn giao thông túc trực 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên giám sát, kịp thời nhắc nhở lái xe chấp hành nghiêm các quy định.
Về tổ chức và quản lý hoạt động vận tải, tuân thủ quy tắc giao thông.
Dịp này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để hành khách người dân phản ánh về vận tải trong dịp nghỉ lễ.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa phát đi bản tin cảnh báo về một đợt.
Xâm nhập mặn mới sẽ diễn ra tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận định về xu thế xâm nhập mặn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Từ ngày 21 đến ngày 30 tháng 4, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Xâm nhập mặn ở khu vực trên có xu thế tăng dần vào cuối tuần.
Độ mặn cao nhất tại các trạm ở mức cao hơn độ mặn cao nhất tháng 4 năm 2023.
Chiều sâu ranh mặn 4 phần nghìn trên các sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây.
Là 90 đến 120 km.
Sông Cửa Tiểu, Cửa Đại là 40 đến 50 km, sông Hàm Luông là 50 đến 55 km.
Sông Cổ Chiên là 40 đến 45 km, sông Hậu là 40 đến 50 km, sông Cái Lớn là 45 đến 55 km.
Tình hình xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long phụ thuộc vào nguồn nước.
Từ thượng nguồn sông Mekong, triều cường và còn biến động trong thời gian tới.
Các địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long cần cập nhật kịp thời.
Các thông tin dự báo khí tượng thủy văn và có các biện pháp chủ động phòng.
Chống xâm nhập mặn, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do xâm nhập mặn.
Ở đồng bằng sông Cửu Long cấp 2.
Tỉnh Kiên Giang vừa công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai sạt lở đất, sụt lún đất.
Do hạn hán khu vực vùng đệm U Minh Thượng.
Tính đến nay, vùng đệm U Minh Thượng có 310 điểm sụt lún sạt lở.
Tổng chiều dài hơn 7.530 m, trong đó tuyến đường tỉnh 965 có 40 điểm sạt lở.
Tổng chiều dài là 885 m và nguy cơ tiếp tục sạt lở trong thời gian tới.
Ước thiệt hại khoảng 105 tỷ đồng.
Từ đầu tháng 3 đến nay, mực nước trên kênh đê bao ngoài và các kênh trong.
Vùng U Minh Thượng hạ thấp ở mức độ cạn kiệt.
Khoảng cách từ mặt nước hiện tại cách cao độ mặt đường khoảng hơn 5 mét.
Gây hiện tượng sụt lún, sạt lở các tuyến lộ giao thông ở mức nghiêm trọng.
Riêng các tuyến giao thông nông thôn bị sạt lở, sụt lún thêm 270 điểm.
Tổng chiều dài hơn.
ước thiệt hại khoảng một trăm linh năm tỷ đồng
Ước thiệt hại tăng thêm khoảng 76 tỷ đồng.
Ngoài ra, hiện có 26 căn nhà dân bị sập, tổng thiệt hại hơn 83 tỷ đồng.
Hiện tại, địa phương huy động các nguồn lực ứng phó với tình huống khẩn cấp.
Do sạt lở đường giao thông nông thôn, sập đổ nhà dân và các công trình công cộng khác trong vùng.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân trong ứng phó với tình trạng.
Sụt lún, sạt lở đất, lộ giao thông và nhà ở.
Vận động các hộ dân di dời đối với những nhà ở các điểm đã rạn nứt.
Có nguy cơ sạt lở, đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng của người dân.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có thống kê về thiệt hại.
Của các tỉnh miền núi phía Bắc khi trong những ngày vừa qua.
Các địa phương này liên tục xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Ảnh hưởng của hội tụ gió trên 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang, 3 ngày qua.
Các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Tuyên Quang.
Cao Bằng, Bắc Kạn xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Thống kê của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Cao Bằng thiệt hại lớn nhất với gần 2.500 nhà bị tốc mái.
Tập trung ở các huyện Trùng Khánh, Nguyên Bình, Hòa An, Hạ Lang.
Thiệt hại kinh tế hơn 8 tỷ đồng.
Tiếp theo là Hà Giang với hơn 1.700 ngôi nhà bị hư hại.
Bắc Cạn hơn 600, Lai Châu, Lào Cai mỗi tỉnh hơn 150 căn.
Mươi trường học bị tốc mái hư hỏng.
Tập trung ở Hà Giang với 17 trường học, Lào Cai, Cao Bằng.
Mỗi nơi 4 trường, Thanh Hóa, Lai Châu mỗi nơi 2 trường, Bắc Kạn 1 trường.
Ngoài ra chiều ngày 17 tháng 4, 5 người chèo thuyền trên lòng hồ thủy điện Sơn La.
Thuộc huyện Sìn Hồ, Lai Châu thì bị lật, ba người bám được vào can nhựa.
và được người dân cứu sống, hai người còn lại đang mất tích.
Sông Trường Giang từng là tuyến đường thủy trọng yếu nhưng do bị bồi lấp.
Và người dân xâm lấn để nuôi trồng thủy sản.
Con sông này bị nghẽn mạch nhiều đoạn.
Từ hơn 10 năm trước, tỉnh Quảng Nam đã lập dự án nạo vét để khôi phục dòng sông này.
Nhưng mà do thiếu kinh phí nên là dự án đã bị hủy bỏ.
Mới đây, Quảng Nam phê duyệt dự án phát triển tích hợp thích ứng của tỉnh.
Với tổng kinh phí là hơn 2.700 tỷ đồng để hồi sinh dòng sông hai cửa biển này.
Để triển khai dự án, Quảng Nam sẽ vay vốn ODA hơn 1.830 tỷ đồng.
Ngân sách 880 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, đến năm 2027 sẽ nạo vét xong 60 km sông Trường Giang.
Từ Cửa Đại đến cửa Lở Vịnh An Hòa, đi qua các địa phương như Duy Xuyên, Thăng Bình.
Thành phố Tam Kỳ và huyện Núi Thành.
Hai bên bờ sông những đoạn nguy cơ sạt lở được xây kè kết hợp neo đậu tránh trú bão.
Tại thành phố Tam Kỳ, dự án xây dựng kênh thoát lũ gần 2,4 km từ hồ sông Đầm ra sông Trường Giang.
Sau nạo vét, tuyến sông Trường Giang đạt chuẩn cấp 4 đường thủy nội địa.
Tàu trọng tải đến 100 tấn có thể lưu thông.
Cùng với nạo vét lòng sông thì sẽ xây dựng 6 cây cầu mới bắc qua sông nhằm tăng cường kết nối.
Loại bỏ các trở ngại về cơ sở hạ tầng của các khu kinh tế trọng điểm ven biển.
Các khu dân cư và các khu du lịch ven biển, tạo ra một hệ thống giao thông thông suốt, đồng bộ.
Ngoài ra, khi nạo vét xong sẽ tăng cường tiêu thoát lũ lưu vực sông Trường Giang.
Hỗ trợ chống ngập lụt khu vực Tam Kỳ, phục vụ dân sinh, du lịch và phát triển kinh tế khu vực.
Trước tình trạng xâm nhập mặn sâu kéo dài cộng với nguồn nước thô từ thượng nguồn không đảm bảo.
Gây nguy cơ thiếu nước sinh hoạt. Thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương những biện pháp cấp bách, quyết tâm không để thiếu nước sinh hoạt.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 cũng như cao điểm du lịch hè 2024 đang đến gần.
Hiện nay, độ mặn tại cửa thu Cầu Đỏ thời điểm cao nhất đã vượt ngưỡng trên 6.000 mg trên lít, gấp 30 lần tiêu chuẩn cho phép.
Tình trạng trên đã kéo dài từ trước Tết âm lịch đến nay. Những chỉ số đo được gần đây cho thấy đây là đợt hạn mặn nghiêm trọng chưa từng có.
Trước mắt, thành phố Đà Nẵng đã lên phương án đắp đập tạm chia nước từ sông Vu Gia, tỉnh Quảng Nam về trạm bơm An Trạch. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đồng ý cho chúng tôi đắp đập tạm trên sông Quảng Huế và hiện nay công việc đang triển khai, có lẽ trong tuần sau thì cái việc đắp đập tạm sẽ hoàn thành. Lúc đó thì cái tình hình cải thiện nước cho trạm bơm An Trạch nó sẽ dồi dào hơn.
Và nguồn nước cho cấp nước an toàn nó được tốt hơn. Vừa qua, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi kiểm tra làm việc với tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, nhiều đề xuất kiến nghị đã được ghi nhận.
Lâu dài, chúng tôi kiến nghị Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn trong cái việc triển khai đầu tư xây dựng cái đập Quảng Huế.
Để đảm bảo cái việc phân lưu lượng nước về thành phố Đà Nẵng, để đảm bảo cho cái lượng nước cũng như là cái đảm bảo cái việc chống mặn.
Đảm bảo nước an toàn cho người dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng như là nước cho sản xuất của hạ du sông Vu Gia Thu Bồn.
Một trong những cái giải pháp là sớm thành lập cái tổ chức Ủy ban cái lưu vực sông quốc gia Thu Bồn.
Trong đó có những công cụ hỗ trợ mạnh mẽ cho việc điều hành, điều tiết, điều phối nguồn nước theo thời gian thực.
Để ứng phó với xâm nhập mặn, hạn hán, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các sở ngành liên quan triển khai các giải pháp.
Trong đó chú trọng theo dõi và yêu cầu các nhà máy thủy điện trên lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn.
Tổ chức vận hành hồ với lưu lượng, thời gian xả theo đúng quy trình vận hành liên hồ chứa của Thủ tướng Chính phủ.
Huy động các hồ thủy điện điều tiết nước về hạ du để đẩy mặn và cung cấp nước cho các nhà máy nước để phục vụ nước sinh hoạt cho người dân.
Thưa quý vị, với sự kiện phiên đấu giá Duplex Live Pháp Việt vừa được diễn ra.
Cây cầu văn hóa mới giữa hai quốc gia đã được kết nối.
Để mang lại những tín hiệu tích cực.
Vâng, bởi việc một hãng đấu giá nghệ thuật nổi tiếng có lịch sử lâu đời của Pháp đặt chi nhánh tại Việt Nam.
Sẽ mang đến không ít ảnh hưởng tích cực tới nghệ thuật trong nước.
Đây là những tác phẩm nghệ thuật Việt Nam được đưa vào phiên đấu giá quốc tế đặc biệt.
Mang tên Nghệ thuật Việt Nam do nhà đấu giá Millon tổ chức ngày 20 tháng.
Dưới hình thức duplex, trực tuyến cùng lúc hai đầu Việt Nam và Pháp.
Trong đó có rất nhiều những tác phẩm của các danh họa.
Thời kỳ mỹ thuật Đông Dương, ví dụ như danh họa Vũ Cao Đàm.
Phiên đấu giá được thực hiện nghiêm ngặt theo luật về quản lý đấu giá công khai ở Pháp.
Nhưng với một đối tác Việt Nam có tư cách pháp nhân tại Việt Nam.
Khi một nhà đấu giá quyết định đầu tư vào Việt Nam.
Đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng cho thị trường nghệ thuật.
Và cũng đáng mừng cho các cái bạn nghệ sĩ, họa sĩ ở Việt Nam.
Người ta có thể là có một cái nơi để người ta đấu giá các tác phẩm nghệ thuật của người ta.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Việc thực hiện phiên đấu giá dựa trên thỏa thuận hợp tác toàn diện.
Giữa nhà đấu giá Millon Pháp và công ty Blue Indochine, sau này là Millon Việt Nam.
Bên cạnh đó, công ty đấu giá hợp danh Lạc Việt tư vấn cung cấp dịch vụ đấu giá tài sản.
Và tất cả những vấn đề pháp lý cho hoạt động đấu giá của Millon Việt Nam.
Và công ty Việt Art View tư vấn giám sát tuyển tác phẩm nghệ thuật.
Và nhiều lĩnh vực liên quan đến hoạt động nghệ thuật khác.
Tôi cần phải nói đến mối quan hệ lịch sử sâu sắc giữa Việt Nam và Pháp.
Và trong mối quan hệ này thì việc bán đấu giá là một hình thức tuyệt vời.
Một mặt giới thiệu cho các nhà sưu tập cũng như là công chúng biết được tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam.
Các tác phẩm này có thể vừa lưu giữ ở Pháp, đồng thời cũng được lưu giữ ở Việt Nam.
Và tại sao lại bán đấu giá?
Bởi đây là một cuộc cạnh tranh và thông qua cạnh tranh sẽ đẩy giá lên.
Ở mức tốt nhất cho người bán cũng như người mua.
Theo giới chuyên gia, sưu tầm nghệ thuật lâu nay ở Việt Nam.
Thị trường tranh nghệ thuật rất nhiều bất cập.
Đã có rất nhiều sàn đấu giá ra đời nhưng đều chết yểu do thiếu chuyên nghiệp.
Để thị trường nghệ thuật Việt Nam phát triển cũng như chuyên nghiệp.
Rất cần những sàn đấu giá uy tín, chuyên gia tư vấn có nghề.
Cuộc chơi đúng luật, minh bạch, sòng phẳng.
Tất cả những cái bất cập về đấu giá tác phẩm nghệ thuật chính là ở cái thiếu kinh nghiệm.
Thiếu kinh nghiệm của nhà đấu giá cũng như là thiếu chuyên nghiệp của chính những người tham gia đấu giá.
Có những nhà sưu tập thật sự nhưng có những nhà sưu tập thì lại không thông qua.
Cái việc đấu giá này để sưu tập.
Thì tất cả những cái này chúng ta phải sửa đổi và chúng ta phải tạo thành.
Một cái sân chơi lành mạnh, văn minh.
Tôi chỉ muốn là có được một cái thị trường hoàn toàn, thứ nhất là.
Minh bạch, minh bạch về nguồn gốc, minh bạch về giá trị tiền tệ.
Tương ứng với cả cái tên tuổi của tác giả.
Tạo ra được một cái thị trường một cách lành mạnh.
Khi thị trường nghệ thuật Việt còn nhiều vấn đề tồn tại.
Sự xuất hiện của nhà đấu giá danh tiếng thế giới sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Từ đây, các phiên đấu giá sẽ được triển khai hợp chuẩn luật quốc tế.
Luật Việt Nam, minh bạch nguồn gốc, xuất xứ, giá trị, thanh khoản.
Đặc biệt, các tác phẩm nghệ thuật sẽ không phải di chuyển giữa Pháp và Việt Nam.
Khiến người mua và bán yên tâm trong công tác đảm bảo an toàn.
Cho các hiện vật quý hiếm.